Sau kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi trong đó có quy định về tăng tuổi nghỉ hưu.
Đã được đưa ra lấy ý kiến của người dân và người lao động.
Nhiều ý kiến cho rằng việc tăng tuổi nghỉ hưu là việc tất yếu khi mà dân số già nhanh.
Song tăng bao nhiêu, tăng với đối tượng nào và ngành nghề nào?
Và lộ trình tăng ra sao là vấn đề cần được cân nhắc kỹ lưỡng.
Vâng, cũng có ý kiến cho rằng dù tuổi thọ bình quân của người Việt Nam đang tăng.
Nhưng bệnh tật thì ngày càng nhiều, đặc thù ngành nghề ở nước ta phần lớn là lao động phổ thông.
Do vậy nếu kéo dài tuổi nghỉ hưu thì phải phân loại từng ngành nghề cụ thể.
Việc tăng tuổi nghỉ hưu sẽ làm giảm tỷ lệ hưởng lương hưu.
Như vậy sẽ hình thành một tầng lớp người dân có thu nhập rất thấp.
Là những người hưởng lương hưu khi về hưu trước tuổi.
Ngành dệt may hiện có khoảng 2,5 triệu lao động.
Hầu hết lao động ngành này phải làm việc từ 8 đến 10 giờ một ngày và phải chịu áp lực công việc lớn.
Vậy nên nhiều công nhân ngành dệt may.
Không muốn tăng tuổi nghỉ hưu. Người may theo tôi thì là mà tăng tuổi nghỉ hưu thì mắt người ta là chung là cũng không được tinh. Đấy, bởi vì sâu kim ấy, các bạn biết đấy, sâu kim nó rất nhỏ mà tuổi 60 là sâu kim là rất là khó. Tôi đề xuất là giữ nguyên.
Tuy nhiên, nhiều người lao động ở một số ngành nghề khác như ngành giáo viên.
Thì lại cho rằng họ vẫn đáp ứng được công việc.
Dù ở tuổi 60.
Tôi được biết là có một số giáo viên mầm non đã về nghỉ hưu.
Và vẫn có thể đi dạy thêm được, làm được cho các trường tư thục khác.
Không cứ là một giáo viên mầm non là lúc nào cũng phải đứng trên bục giảng.
Một giáo viên mầm non, nếu một giáo viên mầm non mà có kỹ năng.
Thì có thể là dạy các con những kỹ năng sống, dạy các con kinh nghiệm trong cuộc sống.
Và những giáo viên trẻ thì có thể thay những giáo viên lớn tuổi hơn là ca hát, nhảy múa, đứng trên bục giảng.
Qua khảo sát thực tế tại các doanh nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, cơ quan soạn thảo cho biết.
Dự thảo luật chỉ quy định điều chỉnh tuổi nghỉ hưu đối với những lao động trong điều kiện lao động bình thường.
Còn đối với những lao động làm việc trong điều kiện độc hại hay ở vùng đặc biệt khó khăn.
Thì sẽ có cơ chế điều chỉnh tuổi nghỉ hưu phù hợp.
Nhưng mà những người nặng nhọc này thì lại nghỉ hưu thấp hơn 5 năm.
Theo tính toán, đến năm 2021, tổng số người đến tuổi bước vào thị trường lao động bằng với số người nghỉ hưu.
Càng về sau, số người trẻ tuổi gia nhập thị trường sẽ ngày càng ít. Do đó.

càng ít do đó tăng tuổi nghỉ hưu từ năm hai nghìn hai mươi một sẽ là hợp lý nhất xong quá trình tăng cần phải
Chia theo từng nhóm ngành nghề, khu vực làm việc, phù hợp với điều kiện sức khỏe của người lao động.